Thưa quý vị, sáng nay ngày 2 tháng 5, Tỉnh ủy Đắk Lắk đã tổ chức hội nghị về công tác cán bộ.
Theo đó, có ít nhất 12 vị trí là cán bộ lãnh đạo chủ chốt được điều động bổ nhiệm tại các sở lãnh đạo cấp huyện thị xã.
Việc điều động luân chuyển cán bộ lần này còn là bước chuẩn bị tạo nguồn, sắp xếp bố trí về tổ chức nhân sự chủ chốt.
Nhằm phục vụ cho công tác chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp, nhiệm kỳ 2025 đến 2030.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk đã thực hiện điều động, luân chuyển 31 đồng chí.
Trong đó có 15 trên 15 đồng chí bí thư huyện và 14 trên 15 chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện không phải là người của địa phương.
Phát biểu giao nhiệm vụ, Bí thư Tỉnh ủy Đắk Lắk Nguyễn Đình Trung nêu rõ.
Việc điều động, luân chuyển cán bộ là việc làm thường xuyên, liên tục, có vai trò đặc biệt quan trọng.
Nhằm đào tạo rèn luyện cán bộ qua thực tiễn, nâng cao bản lĩnh chính trị, năng lực lãnh đạo toàn diện của đội ngũ cán bộ.
Các đồng chí được điều động, luân chuyển phải thực sự cầu thị, tích cực học hỏi, giữ gìn bản lĩnh chính trị.
Phát huy tính năng động, sáng tạo, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Cùng với tập thể lãnh đạo địa phương, cơ quan, đơn vị hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.